Cũng trong ngày hôm qua khoảng lúc 19 giờ 45 phút, một vụ hỏa hoạn xảy ra tại khách sạn Annam Legend số 27 phố Hàng Bè, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, khiến người dân phố cổ hoảng loạn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội đã điều 4 xe chữa cháy chuyên dụng tham gia chữa cháy.
Đồng thời, Công an quận Hoàn Kiếm và lực lượng dân quân đã phân luồng các tuyến phố, cấm đường để phục vụ việc chữa cháy.
Lực lượng chữa cháy đã phải sử dụng thang bộ chạy lên để phun nước. Sau hơn một giờ tích cực chữa cháy, ngọn lửa đã được dập tắt.
Được biết, ngọn lửa thiêu rụi phần mái cách nhiệt ở phía sau khách sạn. Rất may vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người và tài sản thiệt hại không đáng kể.
Hiện cơ quan chức năng đang tìm hiểu làm rõ nguyên nhân của vụ việc.